Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, người phụ nữ này lại tiếp tục cầm một sợi dây chuyền vàng với giá 24 triệu đồng. Phát hiện người phụ nữ này có những biểu hiện nghi vấn.
Chủ tiệm vàng nhanh chóng trình báo công an và được mời về cơ quan làm việc.
Kiểm tra sợi dây chuyền mà đối tượng đem cầm tại tiệm vàng.
Thì lực lượng công an phát hiện đây là vàng giả.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Nguyễn Lệ Thủy.
Sinh năm 1977, ngụ thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Khai nhận để có tiền tiêu xài, Thủy đã đem số vàng giả này.
Đến các tiệm vàng để cầm cố với giá rẻ.

sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy ngụ tỷ trấn thới bình nguyễn thế bình tỉnh cà mau

Địa điểm mà các đối tượng thường nhắm tới là các tiệm vàng ở các vùng nông thôn. Số vàng giả này được các đối tượng chế tác hết sức tinh vi, nếu chỉ thử qua loa sơ sài thì rất khó phát hiện đây là vàng giả. Một số tiệm vàng vì.
Chủ quan, thiếu cảnh giác, chỉ kiểm tra bằng mắt thường nên rất dễ sập bẫy của các đối tượng. Đối với các trường hợp này, sau khi phát hiện là phải lập tức báo ngay công an gần nhất qua điện thoại gì đó, là có nghĩa là bằng cách nào đó phải báo cáo và phải giữ chân các cái đối tượng đó lại. Ừ. Điển hình như vụ vừa rồi như vậy, có nghĩa là kịp thời, chủ cơ sở kịp thời báo cáo ngay công an xã mới có biểu hiện nghi vấn thôi.
Thì lực lượng công an xã sau khi tiếp nhận tin.
Đến ngay cái hiện trường, tiếp xúc ngay cái chủ cơ sở và.
Có cái tiếp xúc và làm việc ngay các đối tượng.
Lấy vàng giả đem đi cầm là thủ đoạn không mới.
Nhưng một số tiệm vàng vì sự chủ quan, thiếu cảnh giác của mình.
Nên vẫn bị lừa.
Do đó các chủ tiệm vàng cần hết sức cảnh giác.
Không được bỏ qua các công đoạn cần thiết khi kiểm tra vàng.
Nhằm tránh thiệt hại về tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Về ma túy công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Lê Thị Hòa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phao, xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Vũ Thị Kim Ngân, sinh năm 1982.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.